Chính phủ Colombia vừa đưa vào hoạt động tuyến đường hầm dài nhất Mỹ Latin với chiều dài 8,5 km, tổng vốn đầu tư hơn 273,7 triệu đô la Mỹ.
Con đường hầm có tên là Lanini được xây dựng kéo dài hơn một thập kỷ.
Đường hầm này đi qua hành lang trung tâm của dãy núi Andes thuộc Colombia, giúp cải thiện việc kết nối tuyến đường bộ giữa miền Trung và khu vực Tây Nam của đất nước.
Ngoài ra, đường hầm La Lini cũng rút ngắn thời gian đi lại giữa thủ phủ các bang Cali và Armenia, Bogota.
Bên cạnh La Lini, chính phủ Colombia cũng đồng thời khánh thành 4 đường hầm khác, 5 cầu cạn, 2 nút giao thông đường bộ và 13 km đường mới.
Dự án nằm trong chiến lược thúc đẩy kinh tế và khả năng cạnh tranh của Colombia bằng cách giảm chi phí vận hành, vận chuyển cho các sản phẩm hàng hóa.
Đến và đi từ cảng Buenaventura, bến cảng đóng vai trò quan trọng nhất của quốc gia Nam Mỹ trên Thái Bình Dương.